Vâng thưa quý vị, và ngày hôm nay ạ, nắng vàng sẽ chảy khắp các tỉnh thành phố của cả nước.
Đáng lẽ đây sẽ là một tín hiệu vui để người dân có thể ra ngoài thư giãn sau một tuần làm việc, học tập mệt mỏi.
Tuy nhiên thì tình trạng ô nhiễm không khí, đặc biệt là tại khu vực Hà Nội và các tỉnh lân cận sẽ ít nhiều ngăn cản tới quý vị.
Vâng ạ, đúng là như vậy. Khi chất lượng không khí ở mức xấu thì nhóm người nhạy cảm sẽ bị ảnh hưởng tới sức khỏe.
Nên hoạt động ngoài trời cần phải hạn chế. Nếu cần thiết phải ra ngoài thì quý vị hãy đeo khẩu trang đạt tiêu chuẩn.
Còn nhóm người bình thường thì cũng nên giảm các hoạt động mạnh ở ngoài trời, nhất là tránh tập thể dục kéo dài.